tôi bị thuyết phục rằng công chúng mỹ đang tìm kiếm các khả năng đang có sẵn
họ biết nước mỹ có khả năng tốt hơn hiện tại rất nhiều

Trung Mỹ đang tìm kiếm các khả năng đang có sẵn. Họ biết nước Mỹ có khả năng tốt hơn hiện tại rất nhiều. Khi tôi tranh cử, tôi nói, cuộc bầu cử sẽ định nghĩa đất nước này là ai, chúng ta sẽ là ai, chúng ta muốn là ai và người dân Mỹ đã có lựa chọn của họ. Cam kết từ chiến dịch tranh cử của ông Biden luôn là hàn gắn, xây dựng hình ảnh của nước Mỹ mềm mỏng hơn, đoàn kết hơn.
Mong muốn của ông Biden là phá vỡ một trong những rào cản vững chãi nhất của nước Mỹ và lựa chọn một phụ nữ làm phó tổng thống.
Kể từ khi bà Harris bước ngang qua sân khấu đó, bà ấy đã đưa nước Mỹ sang chương mới.
Bà ấy là người mà chúng ta chưa từng thấy ở vị trí phó tổng thống.
tạp chí time bắt đầu truyền thống công bố nhân vật có ảnh hưởng đặc biệt của năm tới năm một nghìn chín trăm hai mươi bảy
Danh hiệu này được trao cho một cá nhân, một nhóm người, một phong trào hoặc một ý tưởng có tầm ảnh hưởng lớn nhất trong năm.
Lượng khí thải gây hiệu ứng nhà kính CO2 trong năm 2020 đã giảm ở mức kỷ lục.
Đây là báo cáo thường niên của dự án Carbon toàn cầu được công bố ngày hôm nay.
Dự án Carbon toàn cầu đánh giá lượng khí thải CO2 giảm kỷ lục là do nhiều nước trên thế giới áp đặt lệnh phong tỏa và các biện pháp hạn chế đi lại để chống dịch COVID-19 lây lan.
Mức giảm khoảng 2,4 tỷ tấn CO2 của năm nay lớn hơn nhiều so.
Với các mức giảm kỷ lục trước đó, mức giảm phát thải rõ rệt nhất được ghi nhận tại Mỹ với 12%, tiếp đó là Liên minh châu Âu EU với 11%.
Trong khi đó, lượng khí thải tại Trung Quốc có thể chỉ giảm 1,7% trong năm 2020 do Bắc Kinh nỗ lực phục hồi kinh tế.
Các chuyên gia y tế vừa cảnh báo về một hệ lụy khác của đại dịch COVID-19, đó là khủng hoảng sức khỏe tâm thần.
Tại Nhật Bản, tình trạng này dẫn đến số người tự tử tăng cao.
Thống kê của chính phủ nước này cho thấy số.
Do tự tử trong tháng 10 đã lên đến 2.153 vụ, tức là nhiều hơn số người tử vong vì COVID-19 tính từ đầu năm đến nay.
Thời gian làm việc dài, áp lực học đường, giãn cách xã hội, thất nghiệp hàng loạt vì dịch bệnh.
Và sự kỳ thị văn hóa xung quanh các vấn đề sức khỏe tâm thần đều được cho là những yếu tố góp phần đưa tỷ lệ tự tử ở nước này tăng trở lại.
Ít nhất hai người thiệt mạng và 19 người đã bị thương trong vụ cháy một nhà kho tại khu công nghiệp ở ngoại ô thành phố Barcelona, Tây Ban Nha.
Theo giới chức địa phương.
Khu nhà này từ nhiều năm nay đã là nơi trú ngụ của những người di cư bất hợp pháp.
Khi ngọn lửa bùng phát, nhiều người phải đu qua cửa sổ để thoát ra.
Lực lượng cứu hỏa phát hiện hai thi thể bên trong nhà kho và cứu được khoảng 60 người.
Vụ cháy đã khiến khu nhà có nguy cơ sập hoàn toàn, ảnh hưởng đến nỗ lực tìm kiếm người còn sống sót.
Nhà chức trách đang điều tra nguyên nhân gây cháy.
Băn khoăn trước thực trạng một lượng lớn khẩu trang dùng một lần bị vứt bỏ, nhất là khi dịch bệnh COVID-19 hoành hành.
Một sinh viên đang theo học chuyên ngành thiết kế nội thất tại Hàn Quốc đã nảy ra ý tưởng độc đáo và thân thiện với môi trường.
Đó là tái chế những chiếc khẩu trang đã qua sử dụng thành những chiếc ghế đầu xinh xắn.
Anh Kim Hanu, sinh viên trường Đại học Thiết kế và Nghệ thuật Kaiwon ở thành phố Uiwang, phía nam thủ đô Seoul, Hàn Quốc.
Đã biến ý tưởng tái chế những chiếc khẩu trang đã qua sử dụng thành ghế đầu bằng cách đặt một thùng thu gom khẩu trang tại trường đại học của mình.
Sau 5 tháng, anh đã thu được 10.000 chiếc khẩu trang đã qua sử dụng, cũng như được một nhà máy cho hơn 1 tấn khẩu trang bị lỗi. Nhựa có thể tái chế được, vậy tại sao chúng ta không tái chế khẩu trang làm từ nhựa? Đối với con người, khẩu trang bảo vệ chúng ta khỏi virus, nhưng đối với trái đất, chúng là một thủ phạm chính gây ô.
Nhằm giảm thiểu nguy cơ lây nhiễm virus SARS-CoV-2, anh Kim Hanu đã lưu lại số khẩu trang này trong kho.
trong ít nhất bốn năm
4 ngày, sau đó tháo bỏ dây chun và kim loại trên khẩu trang.
Tiếp đó anh bỏ khẩu trang vào khuôn, sử dụng súng phun nhiệt với mức nhiệt trên 300 độ C để khẩu trang chảy ra.
Thành quả thu được là một chiếc ghế đầu ba chân cao 45 cm, tái chế từ các loại khẩu trang đủ màu, trắng, hồng, xanh và đen.
Chiếc ghế này đã được anh Kim Hanu trưng bày tại triển lãm tốt nghiệp của mình.
Anh cho biết để làm ra một chiếc ghế như vậy cần khoảng 1.500 chiếc khẩu trang.
Những chiếc ghế này sẽ nhắc nhở tôi và các bạn về một năm 2020 đầy khó khăn do dịch Covid-19 gây ra.
Chúng cũng sẽ nhắc nhở chúng ta quan tâm đến môi trường hơn.
Mặc dù những chiếc ghế tái chế từ khẩu trang của anh Kim Hanu vẫn chưa được bày bán trên thị trường Hàn Quốc.
Nhưng sau thành công trên, anh Kim Hanu đang ấp ủ hy vọng có thể tạo ra được nhiều đồ nội thất khác từ khẩu trang tái chế.
Như ghế, bàn và một số loại đèn.
Anh cũng đang kêu gọi chính phủ và các công ty tư nhân Hàn Quốc thu gom khẩu trang cũ.
Và tiến hành tái chế.
Và câu chuyện vừa rồi cũng đã khép lại Thế giới chuyển động hôm nay.